Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã dự lễ viếng.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ, các cán bộ lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể Trung ương.
Với lòng biết ơn vô hạn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã bày tỏ lòng thành kính.
Tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Cách đây 75 năm, ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Toàn Đảng, toàn quân, toàn dân Việt Nam quyết kiên trì con đường Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn.
Ra sức vận dụng sáng tạo tư tưởng của người để đưa sự nghiệp cách mạng của người để lại vươn tới những tầm cao mới.
Sánh vai cùng các cường quốc Nam Châu, vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến đặt vòng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân xin hứa tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, bảo đảm an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã đến đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Bày tỏ lòng cảm phục và biết ơn sâu sắc công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Cũng nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 thành công, ngày 19 tháng 8 năm 1945.
ngày mười chín tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ngày.
Hai tháng 9 năm 1945, ngày hai tháng 9 năm 2020.
Vào sáng nay, tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Phối hợp với Viện Hồ Chí Minh và các lãnh tụ của Đảng.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề 75 năm.
Bản tuyên ngôn độc lập của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tại hội thảo, các tham luận và báo cáo đều thống nhất.
Tuyên ngôn độc lập của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh trực tiếp soạn thảo.
Là sự khẳng định thành quả của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Một bước ngoặt vĩ đại trong tiến trình phát triển của dân tộc Việt Nam.
Đó là trang sử trói lọi đánh dấu sự kết thúc của chế độ quân chủ chuyên chế.
và chế độ thực dân, mở ra kỷ nguyên mới cho dân tộc Việt Nam.
Kỷ nguyên của độc lập, tự do, hạnh phúc.
Bản tuyên ngôn độc lập có độ dài chỉ hơn 1.000 từ.
Nhưng chứa đựng nhiều nội dung có giá trị hết sức sâu sắc.
và mang ý nghĩa lâu dài, không chỉ đối với dân tộc Việt Nam.
Mà cả với nhân loại tiến bộ. 75 năm.
Trôi qua, bản tuyên ngôn độc lập luôn được coi là văn kiện pháp lý đặc biệt quan trọng.
Kết tinh giá trị văn hóa cao đẹp của dân tộc và tinh hoa thời đại.
Vẫn vang vọng mãi trong lịch sử dân tộc Việt Nam và nhân loại.
Có giá trị trường tồn, là ngọn đuốc soi đường.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày nay.
Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì lễ công bố quyết định.
Thăng cấp bậc hàm thiếu tướng cho Phó Giám đốc Công an Tp Hcm Cao Đăng Hưng.
Quyết định thăng cấp bậc hàm thiếu tướng cho đồng chí Cao Đăng Hưng.
Phó Giám đốc Công an tp hcm.
Thể hiện sự ghi nhận, đánh giá cao của Đảng và Nhà nước.
Đối với những thành tích đóng góp của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và Thiếu tướng Cao Đăng Hưng nói riêng.
Đây còn là niềm tự hào của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm đã chúc mừng và yêu cầu Thiếu tướng Cao Đăng Hưng.
Tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng công an.
Giữ vững phẩm chất đạo đức cách mạng, tuyệt đối trung thành với Đảng.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc và nhân dân.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, là chỗ dựa tinh thần và tấm gương đạo đức.
Cho cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Thiếu tướng Cao Đăng Hưng, Phó Giám đốc Công an tp Hcm.
Bày tỏ lòng biết ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Đã đào tạo, rèn luyện cho bản thân.
Trở thành người chiến sĩ vững vàng trong mọi công tác.
Sẽ tiếp tục cống hiến, phụng sự cho Tổ quốc và nhân dân. Thực hiện chương trình tặng quà tình nghĩa do Thiếu tướng Lê Tấn Tới.
Thứ trưởng Bộ Công an vận động nhằm hỗ trợ các hộ gia đình.
Đồng bào dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Ngày hôm nay, Đoàn Thanh niên Văn phòng Bộ Công an.
Phối hợp cùng với Ban Dân tộc và Tôn giáo tỉnh Bạc Liêu.
Các đơn vị chức năng và đoàn thanh niên công an tỉnh Bạc Liêu.
Chính quyền địa phương tổ chức trao tặng quà cho các hộ gia đình.
Dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Vĩnh Lợi.
500 xuất quà, 20 kg gạo một suất.
Đã được trao tặng cho các hộ gia đình dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn.
Tại địa bàn các huyện Hòa Bình, Đông Hải, Hồng Dân và thành phố Bạc Liêu.
Riêng địa bàn huyện Vĩnh Lợi.
Ngoài 200 xuất quà là 20 kg gạo một suất.
Đoàn thanh niên Văn phòng Bộ Công an đã đóng góp vận động số tiền 40 triệu đồng.
Để trao tặng cho 200 hộ dân.
Chúng tôi thì mong muốn năm tới này có thể giúp được nhiều hơn đó nữa.
Để cho con em và đồng bào người dân tộc khó khăn.
Được nâng lên thoát nghèo, thoát khổ thì cái đó là tôi.
Chúng tôi thì mong muốn cái sự của ban quản trị của chúng tôi.
Và đại diện cho người dân tộc người Khmer của chúng ta ở trên.
Hoạt động này còn có ý nghĩa đặc biệt.
Đối với cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên Văn phòng Bộ Công an.
Nhằm phát huy tinh thần sung kích, gắn kết giữa các đơn vị với quần chúng nhân dân.
Đây là cũng là một cái.
Hoạt chính trị.
Đoàn viên thanh niên.

Thanh niên của Công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát huy cái tinh thần xung kích.
Hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Góp phần xây dựng khối đoàn kết dân tộc ngày càng bền vững.
Với sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Đoàn Thanh niên Văn phòng Bộ Công an.
Phối hợp cùng các đơn vị chức năng liên quan.
Thực hiện trao quà hỗ trợ bà con dân tộc thiểu số.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Đã góp phần hỗ trợ người dân vượt qua khó khăn trước mắt.
Tăng gia sản xuất, ổn định cuộc sống.